Trong khi đó, liên quan tới các gói viện trợ của châu Âu cho Ukraine, Hungary đã một lần nữa khẳng định sẽ duy trì lập trường cứng rắn đối với Ukraine khi kiên quyết chặn gói vay ưu đãi trị giá 18 tỷ euro của EU dành cho Kiev.
Hungary đã duy trì lập trường cứng rắn đối với Ukraine trong suốt cuộc khủng hoảng hiện nay do mối quan hệ khó khăn với Kiev.
Hai bên đã rơi vào tranh cãi kéo dài kể từ cuộc đảo chính ở Ukraine năm 2014, đưa một chính phủ theo chủ nghĩa dân tộc lên nắm quyền, bị Budapest cáo buộc là phân biệt đối xử với người dân tộc Hungary thiểu số.
Về hỗ trợ quân sự cho Ukraine, Hungary cho biết sẽ không thực hiện dập khuôn cùng một số quốc gia Liên minh châu Âu EU khác, cũng như không cung cấp bất kỳ hoạt động huấn luyện nào cho lực lượng Ukraine trong cuộc xung đột với Nga.
Budapest cho rằng EU nên tập trung vào việc đưa ra một giải pháp ngoại giao.
Trong cuộc xung đột hơn là hỗ trợ quân sự cho Kiev. Tháng 10 vừa qua, EU đã thành lập phái bộ hỗ trợ quân sự cho Ukraine để huấn luyện 15.000 binh sĩ.
trong cuộc xung đột hơn là hỗ trợ quân sự cho kiev tháng mười vừa qua eu đã thành lập phái bộ hỗ trợ quân sự cho ukraine để huấn luyện chiến đấu riêng cho binh lính ukraine